Đảm bảo trật tự kỷ cương và an toàn cho người tham gia giao thông.
Bắt giám đốc Bệnh viện Quân y 110 và hiệu trưởng trường cao đẳng Y Dược ASEAN.
Indonesia xác nhận bệnh nhi tử vong thứ tư do mắc viêm gan bí ẩn.
Mở đầu bản tin, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tại hội nghị sơ kết một năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thao, du lịch trải nghiệm tại các làng nghề. Sở Du lịch Hà Nội cũng thông tin thêm, chuẩn bị cho SEA Games 31, đơn vị này cũng đã triển khai xây dựng nhiều kế hoạch tuyên truyền quảng bá du lịch văn hóa con người Hà Nội.
Cùng với đó, tổ chức thực hiện tái bản bản đồ du lịch Hà Nội bằng hai ngôn ngữ Việt Anh, tái bản sách song ngữ Hà Nội điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn, sản xuất quà tặng lưu niệm, phục vụ tuyên truyền quảng bá du lịch thủ đô tới các đoàn đại biểu, vận động viên, phóng viên quốc tế.